các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổ chức theo hình thức trực tuyến từ điểm cầu Bộ Công an tới công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và các trường Công an Nhân dân phía Nam. Tại hội nghị, nhiều ý kiến nhấn mạnh, năm 2022 là năm đầu tiên triển khai thực hiện đề án số 04 của Bộ Công an về đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy, tuyển mới trong Công an Nhân dân.
Nhóm các học viện, trường Đại học Công an Nhân dân là một trong năm đơn vị tiên phong tổ chức kỳ thi riêng để làm căn cứ tuyển sinh.
Điều đó thể hiện sự đổi mới, sáng tạo trong công tác tuyển sinh Công an Nhân dân, tăng cường uy tín của các học viện, trường đại học Công an Nhân dân trong hệ thống các cơ sở giáo dục đại học.
Phát biểu tại hội nghị, ghi nhận và biểu dương những kết quả đã đạt được trong công tác tuyển sinh năm 2022, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị.
Thời gian tới, công an các đơn vị địa phương, các học viện, trường Công an Nhân dân tổ chức thực hiện tốt 5 nhóm nhiệm vụ, giải pháp.
Trong đó tập trung thực hiện hiệu quả việc tiếp tục quán triệt, thực hiện nghiêm túc các quy định của Đảng, Chính phủ, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về đổi mới căn bản.
Toàn diện giáo dục, đào tạo trong công an nhân dân sát với lộ trình đổi mới của hệ thống giáo dục quốc dân, gắn với yêu cầu, nhiệm vụ công tác công an trong giai đoạn mới.
Đặc biệt là kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tổ chức thực hiện đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy trong Công an Nhân dân giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Thực hiện tốt công tác tham mưu, phối hợp chặt chẽ trong quy trình tuyển sinh, đặt mục tiêu nâng cao chất lượng nguồn tuyển.
Lựa chọn được các cán bộ thực sự có trình độ, đáp ứng hiệu quả yêu cầu nhiệm vụ đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho toàn ngành.
Hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam và ngài Ogata Yoshimi.
Phó Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản, đồng chủ trì đối thoại an ninh cấp thứ trưởng Việt Nam Nhật Bản lần thứ 7.
Tại phiên đối thoại lần này, hai bên đã cùng thảo luận, trao đổi nhiều nội dung quan trọng trên các lĩnh vực.
Chia sẻ những thông tin thiết thực hướng tới sự nghiệp chung, đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Góp phần vào mục tiêu an ninh chung của khu vực, đồng thời làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và thịnh vượng ở châu Á.
Nhấn mạnh đến các giải pháp nâng cao hiệu quả trong hợp tác quốc tế để đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Trước tình hình thế giới và khu vực đang diễn biến phức tạp khó lường, hai bên thống nhất hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản.
Luôn đóng vai trò rất quan trọng, góp phần tạo dựng một môi trường hòa bình ổn định, đảm bảo cho sự phát triển của mỗi quốc gia.
Cơ quan thực thi pháp luật hai nước cần tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác thực chất, hiệu quả, củng cố lòng tin giữa hai bên.
Hợp tác chặt chẽ hơn nữa trong công tác phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Đảm bảo an toàn cho các hoạt động của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Các sự kiện quan trọng diễn ra ở mỗi nước, góp phần xây dựng và thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Nhật Bản nói chung và giữa hai cơ quan nói riêng ngày càng phát triển.
Sáng nay, Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức lễ kỷ niệm 113 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ, 40 năm ngày thành lập Hội Phụ nữ Bộ Công an.
Dự lễ kỷ niệm có Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Thiếu tướng Ngô Hoài Thu, Phó Cục trưởng Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, Trưởng ban Phụ nữ Công an Nhân dân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong đã chia sẻ và gửi lời chúc mừng, lời cảm ơn sâu sắc tới tất cả các cán bộ, nhân viên nữ vì những đóng góp của chị em trong sự phát triển chung của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đồng thời, mong muốn các chị em phụ nữ phát huy hơn nữa tinh thần đoàn kết, sự tự tin sáng tạo trong các lĩnh vực công tác chuyên môn.
Tại lễ kỷ niệm, nhiều hội viên đã được trao kỷ niệm chương vì sự tiến bộ của phụ nữ và bằng khen vì có những thành tích xuất sắc trong công tác chuyên môn và các phong trào hoạt động của Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân nói riêng và Hội Phụ nữ Bộ Công an nói chung.
đồng thời mong muốn các chị em phụ nữ phát huy hơn nữa tinh thần đoàn kết sự tự tin sáng tạo trong các lĩnh vực công tác chuyên môn và các phong trào hoạt động của hội phụ nữ bộ công an nhân dân nói riêng và hội phụ nữ bộ công an nói chung